Nếu bộ phận này bị tổn thương sẽ khiến thông tin dẫn truyền bị sai lệch và cơ thể bị mất thăng bằng, hoa mắt, chóng mặt, ù tai.
Dây thần kinh số 8 là thần kinh cảm giác, bao gồm hai phần, mỗi phần đảm nhận chức năng giác quan riêng.
Thần kinh ốc tai, chức năng cảm giác thính giác.
Thần kinh tiền đình, chức năng cảm giác thăng bằng.
Dây thần kinh số 8 xuất phát từ cầu não, đi vào xương đá qua lỗ ống tai trong.
Là đường truyền dẫn thông tin điều khiển hệ thống tiền đình giữ thăng bằng cho cơ thể.
Với sự phối hợp chặt chẽ của hai chuyên khoa nội thần kinh và tai mũi họng.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội là địa chỉ thăm khám và điều trị rối loạn tiền đình được hàng triệu bệnh nhân tin tưởng và lựa chọn.
Không chỉ tiên phong trong lĩnh vực liên tục cập nhật các trang thiết bị hiện đại.
Thuộc lĩnh vực chẩn đoán và phục hồi chức năng tiền đình.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh còn quy tụ đội ngũ giáo sư, bác sĩ đầu ngành giàu kinh nghiệm.
Xây dựng phác đồ điều trị toàn diện và triệt để bệnh rối loạn tiền đình.
Quý vị thân mến, trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày mai.
Bác sĩ sẽ chia sẻ về hệ thống đo ảnh nhãn đồ trong chẩn đoán rối loạn tiền đình.
Được ứng dụng duy nhất tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Còn bây giờ, Minh Hương xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày.